Tin quốc tế, theo số liệu thống kê do Cơ quan Quản lý Thị trường Năng lượng Thổ Nhĩ Kỳ công bố mới đây.
Nga vẫn là nhà xuất khẩu dầu thô hàng đầu sang Thổ Nhĩ Kỳ trong tháng 1 năm nay.
Theo đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã nhập khẩu 1,18 triệu tấn dầu thô và các sản phẩm hóa dầu từ Nga.
Tiếp theo là Iraq và Kazakhstan với lần lượt là gần 920.000 tấn và hơn 680.000 tấn.
Nga có truyền thống là nhà cung cấp dầu thô và hóa dầu hàng đầu của Thổ Nhĩ Kỳ.
Các chuyên gia cho rằng nhập khẩu của Thổ Nhĩ Kỳ có thể giúp bù đắp sự sụt giảm xuất khẩu sản phẩm dầu mỏ của Nga.
Do ảnh hưởng từ các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Tháng 2 vừa qua, thì Cơ quan Năng lượng Quốc tế cho biết là doanh thu từ xuất khẩu dầu mỏ và khí đốt của Nga đã giảm gần 40% trong tháng 1.